Nhưng vẫn đòi phải có giấy xét nghiệm, phải cách ly hoặc theo dõi sức khỏe tại nhà.
Đối với người đến từ vùng xanh cấp 1, vùng vàng cấp 2.
Tuy nhiên đều chung một mục đích chính là làm sao dần trở về trạng thái bình thường mới.
Một cách hiệu quả và an toàn.
Những tin tức mới nhất liên quan đến dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.